Hơn một tháng nay, ngư dân tại Đà Nẵng và các tỉnh thành miền Trung đã trúng đậm mùa cá nục biển.
Sau mỗi chuyến tàu trở về từ biển thì với cá đầy khoang đã giúp cho ngư dân thêm thu nhập cũng như là tinh thần càng phấn khởi.
Khoảng hơn một tháng nay, tàu của ngư dân Nguyễn Văn Chí đã liên tục cập bờ với cá đầy khoang.
Trong đó chủ yếu là cá nục hoa và cá nục gai.
Trung bình mỗi chuyến đạt sản lượng từ 2,5 đến 3 tấn cá nục với giá thành bán cho thương lái khoảng 9 đến 10.000 đồng một kg.
Trừ hết chi phí, mỗi chuyến anh Trí lãi khoảng 20 triệu đồng. Như một tháng như vậy là mình được mình làm 20 ngày cũng được vài trăm triệu, nói vậy nó cũng đều. Giữa bạn với chủ mình cũng.

Họ làm được mình cũng vui.
Thống kê của Ban Quản lý Cảng cá và Âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Từ đầu năm đến nay, chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang đã thực hiện kê khai nguồn gốc xuất xứ theo quy định.
Theo đó, trong 5 tháng đầu năm nay, gần 7.000 lượt tàu đã cập bờ với tổng sản lượng gần 51.000 tấn thủy hải sản.
Trong đó sản lượng cá nục chiếm phần lớn.
Việc đánh bắt thủy hải sản đạt sản lượng cao không chỉ giúp ngư dân tăng thêm thu nhập.
Ổn định cuộc sống, yên tâm vươn khơi bám biển mà còn góp phần bảo đảm nguồn cung cấp thực phẩm an toàn cho người dân.